Theo hãng tin Yonhap, Bộ Tư lệnh Liên Hợp Quốc UNC do Mỹ đứng đầu tuyên bố cả Hàn Quốc và Triều Tiên đều đã vi phạm hiệp định đình chiến.
Thông qua việc đưa máy bay không người lái UAV vào lãnh thổ của nhau hồi tháng trước.
UNC đã công bố kết quả điều tra của nhóm điều tra đặc biệt về vụ xâm nhập bằng UAV của Triều Tiên hôm 26 tháng 12.
Khiến Hàn Quốc phải triển khai UAV của nước này đến phía bắc biên giới liên triều trong động thái đáp trả tương ứng.
UNC nhấn mạnh việc tuân thủ các điều khoản của Hiệp định đình chiến là điều cần thiết để giảm thiểu nguy cơ xảy ra các sự cố vô tình và chủ ý.
Cũng như nhằm duy trì việc chấm dứt hành động thù địch trên bán đảo Triều Tiên.
UNC tuyên bố sẽ tiếp tục phối hợp chặt chẽ với các đối tác Hàn Quốc để đạt được những mục tiêu này.